Liên quan tới vụ việc một khách Nhật Bản bị chặt chém 2,9 triệu đồng cho 5 phút đi xích lô tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tuy chưa nhận được trình báo.
Nhưng Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an phường Bến Thành điều tra cụ thể thông tin vụ việc.
Trước đó, chia sẻ trên mạng xã hội, ông Oki Toshiyuki, 83 tuổi, quốc tịch Nhật Bản cho biết.
Ông đã phải trả 2,9 triệu đồng cho cuốc xích lô từ chợ Bến Thành đến khách sạn Liberty Central Sài Gòn Riverside trên đường Tôn Đức Thắng.
Vụ việc sau đó được lan truyền trên mạng.
Đại diện Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, vụ việc gây ảnh hưởng lớn đến ngành du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Nên đã cử cán bộ phối hợp cùng với cơ quan chức năng để điều tra vụ việc.